Ba kg ketamin là số lượng ma túy tổng hợp mà công an thành phố Đà Nẵng vừa bắt quả tang và thu giữ kịp thời của một tài xế taxi trên đường vận chuyển qua địa bàn.
Với quyết tâm không để ma túy thẩm lậu vào địa bàn, cán bộ chiến sĩ của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố đã vượt qua nhiều khó khăn để lập nên thành tích bảo vệ người dân trước hệ lụy khôn lường của ma túy.
Từ trước Tết Nguyên đán, thông tin về đường dây chuyên mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy qua địa bàn Đà Nẵng được các trinh sát nắm bắt và lên phương án đấu tranh.
Trong các ngày Tết, các trinh sát vẫn âm thầm theo dõi mọi di biến động của đối tượng.
Ngày Tết, các đối tượng ma túy càng tăng cường hoạt động, nhưng tất cả đều nằm trong tầm ngắm của cơ quan công an.